Hãy theo dõi những bước đi đầu tiên trong công cuộc khai thác, tận dụng rác điện tử được triển khai tại Hà Nội và một số thành phố lớn trên cả nước trong phóng sự sau đây.
Ông Trần Văn Dũng đã gắn bó với chiếc đài này bao nhiêu năm nay. Đó là chiếc đài gắn bó với ông những đêm thức khuya dậy sớm, làm lụng vất vả.
Còn đây là chiếc điện thoại con trai ông mua tặng bố khi được lĩnh tháng lương đầu. Cả hai vật dụng đều đã bị vỡ hỏng.
Ông mang chúng đến bỏ vào thùng rác thải điện tử được đặt tại trụ sở của Ủy ban Nhân dân phường Quán Thánh, quận Ba Đình, Hà Nội, với niềm tin chúng sẽ được xử lý có hiệu quả.
Những cái đồ điện tử nó là những vật vô tri vô giác, nhưng với tôi nó cũng có sự gắn bó. Khi nó đã hỏng rồi, tôi để trong nhà đã lâu rồi.
Khi mà biết rằng có điểm thu gom rác thải để tái chế của.
Phường Quan Thánh tôi đã đem đến để bỏ vào để cho mọi người tái chế hơn là đưa cho những người là buôn bán đồng lát, họ sẽ làm mất vệ sinh an toàn cuộc sống.
Chúng ta hãy cố gắng đem đến những cái điểm thu gom rác thải về điện tử để giữ gìn cho môi trường và cuộc sống của con em sau này.
Mỗi năm, Việt Nam thải ra khoảng 120.000 đến 150.000 thiết bị điện và điện tử gia dụng.
Khoảng 200.000 đến 300.000 chiếc máy tính. Đó là chưa kể đến số lượng điện thoại di động được thải ra khá lớn.
Các bo mạch mối hàn trong TV, tủ lạnh, máy giặt, pin thường có chứa rất nhiều chất độc như chì, thủy ngân.
Đây là những chất độc có thể gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Ngoài ra, các kim loại nặng thường có trong linh kiện điện tử còn có thể xâm nhập vào cơ thể người qua đường hô hấp và đường miệng, khiến cơ thể bị suy yếu hoặc ngộ độc.
Là một trong những địa phương đầu tiên thí điểm lập hồ sơ theo dõi sức khỏe điện tử cho người dân.
Khi triển khai, ngành y tế ở đây cho biết họ gặp khá nhiều khó khăn.
Hầu hết các trạm y tế xã đều chưa đủ điều kiện và trang thiết bị để có thể thực hiện được việc này.
Các xét nghiệm hóa sinh, thông số về nhóm máu chưa thực hiện được. Cái xét nghiệm máu trong cái chương trình khám lập hồ sơ sức khỏe là do phụ thuộc vào điều kiện kinh tế và sự chỉ đạo của cấp trên, cho nên về thực tại là chúng tôi chỉ.
Có khám lâm sàng và siêu âm. Không chỉ Bắc Ninh mà ngay tại Hà Nội, việc triển khai này cũng gặp nhiều bất cập.
Long Biên và Gia Lâm là hai quận triển khai thí điểm đầu tiên được Sở Y tế đầu tư nguồn lực.
Nhưng sau 15 ngày triển khai cũng mới chỉ đạt khoảng hơn 50% số người trong nhóm đối tượng đến lập hồ sơ.
Chưa có hướng dẫn cụ thể của Bộ Y tế về là khi xét nghiệm cộng đồng như thế.
Thì phải hướng dẫn của Bộ Y tế là sẽ cái phương pháp nào để đảm bảo thống nhất giữa các cơ sở y tế với cộng đồng.
Để đảm bảo.
Độ chuẩn xác cũng như thống nhất về các cái phương pháp để đảm bảo được cái độ tương đối, độ chuẩn xác về xét nghiệm máu.
Những bất cập vướng mắc này cần có những giải pháp tháo gỡ kịp thời.
Tránh để một chủ trương lớn không phát huy hiệu quả trong thực tế, gây lãng phí cho cả nhà nước và người dân.
Tiếp theo chương trình, nâng cao ý thức an toàn giao thông cho đồng bào miền núi.
Bộ đội đặc công 50 năm thực hiện nhiệm vụ đặc biệt.
Dự án nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ 24 đoạn từ thành phố Kon Tum đến huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Được Bộ Giao thông Vận tải giao cho Sở Giao thông Vận tải tỉnh Kon Tum làm chủ đầu tư với tổng kinh phí 400 tỷ đồng.
Bằng nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Theo tiến độ, lẽ ra dự án này đã phải hoàn thành chậm nhất vào cuối tháng 4 năm 2019.
Nhưng đến nay sau hai lần gia hạn, thời hạn thi công dự án đã hết, công tác đền bù, giải phóng mặt bằng chưa xong.
Nên chưa thể thi công, làm ảnh hưởng lớn đến giao thông qua lại của người dân nơi đây.
Đến nay, hầu hết các gói thầu trên tuyến quốc lộ 24 đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Riêng gói thầu số 7, đoạn qua địa bàn xã Đắc Là, thành phố Con Tum còn khoảng 8 hộ dân chưa nhận tiền bồi thường giải phóng mặt bằng.
Nguyên nhân theo người dân là do giá đền bù quá thấp.
Như gia đình nhà chúng tôi ở đây là giá đất thu hồi 1 mét vuông là 16 ngàn.
Thì vậy 16 ngàn ấy thì có đủ như là ăn một bát phở hoặc là uống một ly cà phê không với cái giá hiện tại như bây giờ? Mà.
Trong khi đó là chủ tịch ủy ban nhân dân xã mua với cái giá đất 2.300.000 một mét.
Nhưng mà thành phố Kon Tum thì đền bù cho người dân có 16.000.
Và cái giá cả thị trường là 2 triệu 3.
Trăm nghìn một mét vuông thì chúng ta thấy là nó quá chênh lệch.
Không chỉ đưa ra giá đền bù thấp mà theo ý kiến của các hộ dân nơi đây.
Việc thực hiện thu hồi bồi thường tại gói thầu số 7 quốc lộ 24 đoạn qua xã Đắc Là.
Thành phố Con Tum thiếu công khai minh bạch.
Ý kiến của người dân cho rằng chính quyền thành phố Con Tum căn cứ luật đất đai năm 2003.
Để bồi thường cho người dân vào năm 2015 là không đúng vì đã có luật đất đai sửa đổi 2013.
Số hộ này là cái số hộ.
Chưa có hiểu hết.
Vì vậy cố tình thì trong đó có một vài hộ là tôi nói là gia đình với nhau.
Cố tình cứ đùa theo cái luật 213 mình thực hiện hai luật 213 chúng tôi không thực hiện được.
Để giải quyết vấn đề này, tỉnh Con Tum đã chỉ đạo thanh tra tỉnh Con Tum.
Thanh tra toàn diện công tác đền bù gói thầu số 7 quốc lộ 24 đoạn qua thành phố Con Tum.
Đồng thời thành lập một tổ liên ngành do Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh làm tổ trưởng.
Phối hợp với thanh tra tỉnh và Ủy ban nhân dân thành phố Con Tum.
Ra soát lại các phương án đền bù, tổng hợp ý kiến để lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum.
Đối thoại trực tiếp với các hộ dân còn thắc mắc trong phương án đền bù giải phóng mặt bằng gói thầu số 7 quốc lộ 24.
đoạn qua thành phố Con Tum nhằm bàn giao mặt bằng, thi công hoàn chỉnh gói thầu, đưa tuyến đường vào khai thác sử dụng.
Do bất cập về cơ sở hạ tầng cũng như ý thức tham gia giao thông.
Hiện nay tình trạng tai nạn giao thông trên địa bàn miền núi tỉnh Quảng Trị vẫn có những diễn biến phức tạp.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Quảng Trị đã tăng cường thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó chú trọng việc đổi mới về nội dung, hình thức tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho nhân dân.
Đặc biệt là trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Chạy xe không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng trên đường.
Đây là thực trạng phổ biến tại các huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị.
Theo thống kê của Công an tỉnh Quảng Trị, trong năm 2016 và đầu năm hai nghìn mười chín.
Đã xảy ra hàng chục vụ tai nạn giao thông liên quan đến đồng bào dân tộc.
Tập trung tại địa bàn các huyện Hướng Hóa, Đắk Rông và Cam Lộ. Đi gần thì không đội mũ bảo hiểm, ứng màu thì khỏi đôi nữa, đi gần thì khỏi đôi, đi xa thì sợ giao thông thì mình đôi, không thì mà hoặc là đi đưa con đi học chẳng hạn, cập ứng đi hoặc ứng đi rẫy hoặc đi vào.
Lỗi vi phạm chủ yếu trong các vụ tai nạn giao thông liên quan đến đồng bào dân tộc. Chào đây.
Thường là chạy quá tốc độ quy định, không đội mũ bảo hiểm và đi sai phần đường.
Chính vì vậy, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị và lực lượng cảnh sát giao thông.
Tại các địa bàn có đông đồng bào sinh sống, thường xuyên tổ chức nhiều hình thức tuyên truyền.
Để mang kiến thức pháp luật đến với bà con.
Tai nạn liên quan đến là người.
Đồng bào dân tộc xảy ra cũng là tương đối lớn.
Do đó, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông là tăng cường công tác tuyên truyền.
Đến cho đồng bào dân tộc, nhất là ở các vùng sâu vùng xa.
Để bà con nhân dân hiểu, ý thức, nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành.
Nhằm là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới, các lực lượng chức năng tại các xã miền núi của tỉnh Quảng Trị.
Cần thực hiện quyết liệt hơn nữa các biện pháp nâng cao nhận thức.
Hiểu biết cho người dân khi tham gia giao thông.
Qua đó, hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại về người và tài sản.
Do tai nạn giao thông gây ra.
Tại Hà Tĩnh, các cơ sở giết mổ gia súc gia cầm tập trung được xây dựng.
Tại các địa phương nhằm tăng cường công tác quản lý giết mổ.
Bảo đảm các điều kiện vệ sinh môi trường, bảo vệ sức khỏe người dân.
Đặc biệt là trong điều kiện nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Tuy nhiên, phần lớn các lò giết mổ trên địa bàn đi vào hoạt động chưa lâu.
Đã lâm vào tình cảnh hết sức khó khăn.
Vắng vẻ, điều hưu là hình ảnh thường ngày của cơ sở giết mổ gia súc gia cầm tập trung.
Tại thôn 2 xã Phúc Đồng, huyện Hương Khê.
Là cơ sở giết mổ đảm nhận việc giết mổ cho 7 xã vùng hạ Hương Khê.
Có công suất trên 50 con gia súc một ngày đêm.
Nhưng gần một năm đi vào hoạt động, bình quân mỗi ngày chỉ có một đến hai con gia súc.
Trên địa bàn xã Phúc Đồng vào lò mổ.
Đặc biệt những ngày gần đây, lò mổ này hoàn toàn phải đóng cửa.
Vì không có người đưa gia súc vào giết mổ. Mà em làm một năm nay rồi nhưng mà thấy toàn là khó.

Còn đây là cơ sở giết mổ gia súc ở xã Phúc Trạch, điểm giết mổ tập trung của 6 xã vùng thượng huyện Hương Khê.
Mặc dù có vẻ khá hơn cơ sở giết mổ xã Phúc Đồng.
Nhưng mỗi ngày lò mổ này cũng chỉ giết mổ được 3 đến 4 con gia súc.
Bằng một phần rất nhỏ so với công suất thiết kế.
Mặc dù ở chính quyền cấp huyện.
Rồi là phòng ban chuyên môn ở huyện đã tham mưu chỉ đạo rất quyết liệt.
Nhưng mà sự vào cuộc của một số chính quyền ở địa phương là còn rất hạn chế.
Trách nhiệm, nhất là trách nhiệm của đồng chí đứng đầu là còn hạn chế.
Cho nên là.
Từ chỗ đó cho nên là cái việc kiểm soát giết mổ là.
Khi có đoàn của huyện mà về kiểm tra thì là.
Các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ ở dưới là tổ chức đi vào giết mổ các cơ sở tập trung.
Nhưng mà hết cái việc kiểm tra theo cao điểm của huyện một cái rồi thì.
Thì lại như đá ném ao bèo là lại trở lại là có cái hạn chế khó khăn như vậy.
Thực trạng hoạt động của các cơ sở giết mổ tập trung trên địa bàn huyện Hương Khê cho thấy.
Để phát huy được tác dụng của các cơ sở giết mổ tập trung.
Thì cấp ủy chính quyền các xã.
Thị trấn cần phải đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động người dân chỉ sử dụng sản phẩm thịt đã được kiểm soát giết mổ.
Đồng thời yêu cầu người hành nghề kinh doanh giết mổ phải ký cam kết.
Và nghiêm chỉnh chấp hành việc giết mổ.
Kinh doanh gia súc, gia cầm, đảm bảo vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, đúng ngày này 50 năm trước đã diễn ra một trận đánh đặc biệt.
Lực lượng vũ trang Bình Dương bí mật vượt phòng tuyến của địch.
Tiến công tháp canh cầu Bà Kiên.
Mở ra tiền đề cho việc tổ chức lực lượng chuyên đánh tháp canh, đồn bốt địch.
Kể từ đó, ngày 19 tháng 3 hàng năm trở thành ngày truyền thống của binh chủng đặc công.
Mươi năm qua, bộ đội đặc công đã làm nên bao chiến công trói lọi trong các cuộc kháng chiến cứu nước.
Sau thắng lợi đầu tiên vào ngày 19 tháng 3 năm 1975.
Liên tục nhiều trận tiến công khắp trong Nam ngoài Bắc của các tiểu đoàn đặc công quyết tử.
Đã khiến kẻ thù khiếp sợ.
Nhiều tên ác ôn và tay sai bị tiêu diệt.
Gây thiệt hại nhiều căn cứ quân sự nằm sâu trong lòng địch.
Như đánh Pháp thì tham gia đánh, tức là đánh vào các cái căn cứ rồi cái sở, thí dụ đánh vào tỉnh đội Kiến An. Đội Kiến An chúng tôi hóa trang bắt sống tỉnh đội trưởng.

Về Đông Dương, lực lượng đặc công phát triển lên quy mô mới.
Vừa huấn luyện chiến đấu, xây dựng chính quy, vừa đào tạo bổ sung nhân lực cho chiến trường miền Nam.
Nhiều đơn vị đặc công được xây dựng ngay trong lòng hoặc ngay bên sườn địch.
Các chiến sĩ biệt động thành đã sống và chiến đấu bí mật trong tình yêu và sự đùm bọc của nhân dân.
Phạm Văn Đồng và Đại tướng Võ Nguyên Giáp đến dự lễ công bố chính thức thành lập binh chủng đặc công.
Bác kính yêu đã căn dặn, đặc công là công tác đặc biệt, là vinh dự đặc biệt, cần phải có cố gắng đặc biệt.
Đối với binh chủng đặc công hoặc là lực lượng đặc công thì quán triệt sâu sắc cái lời dạy của Bác Hồ về những cái điều đặc biệt.
Thì có thể nói rằng là đối với lực lượng đặc công thì đó là cái tuyệt đối trung thành với Đảng, với nhà nước.
Nhân dân, cái phẩm chất chính trị tuyệt đối cao, đoàn kết, gắn bó máu thịt với Đảng, chính quyền và các nhân dân các địa phương trên các địa bàn công tác, đóng quân cũng như là chiến đấu.
Và cái đoàn kết nội bộ đặc biệt cao, tinh thần đoàn kết gắn bó sâu sắc.
Và đối với lực lượng chúng tôi đó là luôn luôn hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Tất cả khi nhận được nhiệm vụ gì thì chúng tôi đều quyết tâm thực hiện cho bằng được như lời dạy của Bác Hồ.
Tiếp nối truyền thống.
Anh hùng ấy, ngày nay những cán bộ chiến sĩ của binh chủng đặc công anh hùng, tùy địa hình, tác chiến và địa bàn đóng quân, luôn sẵn sàng chấp nhận gian khổ, cường độ luyện tập cao, hoàn thiện nghệ thuật tác chiến đặc công, dám đánh, quyết đánh và sẽ chiến thắng kẻ thù trong mọi tình huống.
Mời quý vị đến với phần tin tức quốc tế trong phần tiếp theo của chương trình.
Châu Âu tranh cãi về trang phục Hồi giáo nơi công sở.
Dòng sông đầu tiên trên thế giới được trao quyền như con người.
Hôm nay, ông Frank Walter Steinmeier sẽ chính thức nhậm chức Tổng thống Đức, thay thế người tiền nhiệm Joachim Gauck đã cao tuổi.
Chính trị gia 61 tuổi của Đảng Dân Chủ Xã hội này là một trong những chính khách được yêu mến nhất tại Đức và ông cũng được cho là sẽ đem lại hy vọng mới cho nước Đức.
Trong các cuộc thăm dò dư luận gần đây, ông Frank Walter Steinmeier đã dẫn đầu nhiều tháng.
Trong danh sách các chính trị gia Đức được người dân tín nhiệm, với gần 70% người dân hài lòng về ông trong vai trò ngoại trưởng trước đây.
Theo đánh giá của giới quan sát, tân Tổng thống Đức sẽ có tiếng nói quan trọng trong giai đoạn chính trị khó khăn hiện nay, nhờ kinh nghiệm và các mối quan hệ sâu rộng sau nhiều năm làm ngoại trưởng Đức.
Ông Steinmeier trở thành Tổng thống Đức cũng được kỳ vọng mang lại sự gắn kết các tầng lớp xã hội và sẽ làm được nhiều điều hơn người tiền nhiệm, nhất là trong vấn đề đoàn kết dân tộc, bởi ông là một chính trị gia có nhiều kinh nghiệm chính trường. La présidence de l'Allemagne, une transition surtout au rythme. Le président propose, innove et peut révoquer le chancelier. Về phần mình, ông Steinmeier luôn nhấn mạnh Đức cần duy trì. De quoi mettre en danger Angela
Người đồng cấp Nga Igor Morgulov, vòng đàm phán này chú trọng thảo luận cách thức hai bên có thể thống nhất về một khuôn khổ đặc biệt để triển khai các hoạt động kinh tế chung mà không phương hại đến vấn đề chủ quyền đối với các hòn đảo.
Thứ trưởng Akiba cho biết Nhật Bản hy vọng tiến tới ký kết hiệp ước hòa bình theo cách thức hai nước, không vi phạm lập trường hợp pháp của mỗi bên.
Phía Nhật Bản sẽ trình các đề xuất của nước này liên quan đến hoạt động kinh tế chung tại cuộc hội đàm.
Về phần mình, Thứ trưởng Morgulov nhấn mạnh bất cứ hoạt động kinh tế chung nào cũng cần được tiến hành theo cách thức không vi phạm luật pháp Nga, đồng thời thông báo Moscow cũng đã chuẩn bị một kế hoạch phát triển kinh tế và xã hội cho những hòn đảo trên.
Phán quyết mới nhất của Tòa án Công lý châu Âu liên quan tới việc cấm mặc trang phục tôn giáo tại nơi làm việc đang thổi bùng lên nhiều tranh cãi xung quanh việc.
Liệu điều này có cổ súy cho những hành vi phân biệt đối xử, đặc biệt trong bối cảnh chủ nghĩa dân tộc và tư tưởng bài Hồi giáo?
Như đang có xu hướng mạnh lên tại lục địa già này. Ngày 14 tháng 3 vừa qua, Tòa án Công lý châu Âu đã ra phán quyết cho phép các công ty ở châu Âu có thể cấm nhân viên mặc các trang phục tôn giáo hay đeo các biểu tượng chính trị, bao gồm cả khăn trùm đầu của người Hồi giáo đến nơi làm việc.
Theo phán quyết này, nếu một công ty áp dụng quy định này sẽ không bị coi là phân biệt đối xử.
Ngay sau khi được tuyên bố, phán quyết này đã thổi bùng lên nhiều tranh cãi giữa hai luồng ý kiến ủng hộ và phản đối.
Việc mặc trang phục tôn giáo, đặc biệt là các trang phục mang tính biểu tượng của đạo Hồi như khăn trùm đầu, đã trở thành vấn đề nóng trong bối cảnh chủ nghĩa dân tộc đang gia tăng và có lúc nhiều người đã công khai chống lại những người Hồi giáo nhập cư ở khắp châu Âu.
Hiện một số quốc gia như Áo đang xem xét cấm hoàn toàn việc sử dụng mạng che mặt ở nơi công cộng.
Khi chính phủ Anh chuẩn bị khởi động tiến trình Brexit thì người dân nước này vừa nhận được thống kê cho thấy giá nhà ở và giá thuê bất động sản tại London đã giảm mạnh.
Năm 2016, thành phố này đã đứng ngoài top 3 thành phố có giá nhà, giá thuê văn phòng đắt đỏ nhất thế giới.
cũng theo chỉ số này london hiện có mức phí sinh hoạt rẻ hơn mười so với tháng mười hai năm hai nghìn tám
Sinh hoạt rẻ hơn 10% so với tháng 12 năm 2008. Năm 2015 trở về trước, London, New York, Mỹ và Hồng Kông, Trung Quốc là ba thành phố đắt nhất thế giới dành cho các doanh nghiệp quốc tế tìm thuê văn phòng và không gian sống cho nhân viên.
Hiện so sánh giá thuê nhà ở giữa London và Paris, khoảng cách đã được thu hẹp từ hơn 34.000 đô la Mỹ một người một năm xuống dưới 14.000 đô la Mỹ năm 2000.
Mới đây, Quốc hội New Zealand đã thông qua.
Dự thảo luật công nhận con sông Wanganui như một thực thể sống.
Đây là tài nguyên thiên nhiên đầu tiên trên thế giới được trao tư cách pháp nhân như con người.
Hơn 160 năm qua, cộng đồng người Maori tại New Zealand đã đấu tranh để con sông Wanganui được chính phủ thừa nhận có tư cách pháp nhân rõ ràng.
Sông Wanganui là con sông dài thứ ba tại New Zealand.
Người Maori cho rằng sông Wanganui là chỗ dựa tinh thần rất quan trọng đối với người dân bộ lạc.
Con sông được cho là có suy nghĩ, có cuộc sống và linh hồn như bao.
Người khác. Giờ đây, nó sẽ được đại diện bởi một thành viên từ bộ lạc Maori và một thành viên chính phủ.
Điều đó đồng nghĩa với việc con sông sẽ được ủy quyền và có tư cách tham gia trong các vấn đề pháp lý.
Chính phủ New Zealand cũng đã quyết định sẽ đóng góp 30 triệu đô la Mỹ để bảo tồn và cải thiện dòng sông này.
Một khách sạn được vận hành bằng robot từ lễ tân, nhân viên phục vụ đến bảo vệ, thật là một điều khó tin.
Vậy nên nếu muốn trải nghiệm cảm giác tận hưởng kỳ nghỉ trong một khách sạn như vậy.
Hãy cùng chúng tôi đến với thành phố Nagasaki, phía nam Nhật Bản ngay sau đây.
Thủ đô Tokyo của Nhật Bản, chúng ta đang đến với Henny, một khách sạn đặc biệt vừa được khai trương.
Tại đây có nhân viên lễ tân là người máy thông minh dưới hình dáng như một chú khủng long mến khách.
Thân thiện hay những chú cá robot bơi lội tung tăng.
Đây là khách sạn robot thứ hai được khai trương tại đất nước mặt trời mọc.
Hiện khách sạn Henny đã có 140 robot thuộc 9 loại khác nhau và đảm nhận nhiều vị trí công việc.
Như giám sát, dọn phòng, lễ tân.
Và cả tạo niềm vui cho khách hàng.
Chúng ta sẽ được trải nghiệm một khách sạn có rất ít nhân viên là con người.
Chúng tôi hy vọng sẽ mở rộng loại hình khách sạn mới mẻ do robot vận hành trên khắp thế giới trong tương lai.
Giá để bạn có thể trải nghiệm một ngày đêm tại khách sạn với sự phục vụ của các robot là 140.000 yên.
Tương đương với khoảng 2,8 triệu đồng.
Dự kiến, khách sạn thứ ba theo mô hình này sẽ được khai trương trong mùa hè sắp tới tại Nhật Bản.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.